Trưa nay ngày 13 tháng 8, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Gò Vấp cho biết.
Vừa giải thoát thành công hai bà cháu bị kẹt trong thang máy tại địa chỉ số 162 Lê Đức Thọ, phường 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Thang máy bị kẹt giữa tầng 3 và tầng 2 của tòa nhà và hai người bị mắc kẹt bên trong bắt đầu hoảng loạn kêu cứu.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã khẩn trương sử dụng dụng cụ phá dỡ cầm tay.
Máy bơm kìm banh thủy lực tổ chức phá cửa cứu người bị nạn.
Sau 5 phút, cả hai bà cháu được đưa ra ngoài an toàn.
Bà Hoàng Thị Lan, người bị kẹt trong thang máy cho biết, khi cùng cháu nội 8 tháng tuổi sử dụng thang máy, bất ngờ thang bị dừng.
May mắn người thuê nhà bên dưới phát hiện sự cố, kịp thời báo lực lượng chức năng.
Nguyên nhân ban đầu khiến thang máy gặp sự cố là do cúp điện đột ngột.